Số liệu tổng hợp diễn biến thị trường trong 3 tháng đầu năm 2024 cho thấy.
Phân khúc căn hộ trung cư tại thành phố Hà Nội đang tạo sóng khi giá bán liên tục tăng.
Tuy nhiên, thời điểm này, các chuyên gia đưa ra nhiều thông tin khuyến nghị người mua nhà.
Cần phải cân nhắc trước khi tiến hành giao dịch.
Báo cáo thị trường bất động sản quý 1 năm 2024 của trang batdongsan.com.vn công bố ngày 3 tháng 4.
Cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý, trong đó giá bán căn hộ chung cư tại thành phố Hà Nội.
Đã tăng tiệm cận thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trung cư ở thủ đô có mức giá trung bình là 46 triệu đồng một mét vuông.
Trong khi giá chung cư ở thành phố Hồ Chí Minh là 48 triệu đồng một mét vuông.
Lý giải nguyên nhân chủ yếu khiến giá trung cư tăng giá, các chuyên gia cho rằng do nguồn cung mới thấp.
Đặc biệt diễn biến hạn chế nguồn cung kéo dài tại cả thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Trước diễn biến giá nhà trung cư đang đà tăng nhanh, các chuyên gia khuyến nghị.
Người mua nhà cần cân nhắc trước khi đưa ra các quyết định.
Thực tế sẽ không tránh khỏi việc người môi giới lợi dụng thời điểm giá nhà đang tăng.
Để dùng các chiêu trò đánh vào tâm lý khách hàng, đặc biệt tung ra thông tin ảo.
Gây nhiễu loạn giá bán nhằm mục đích cuối cùng là ăn giá trên cao.
Khách hàng nên tìm hiểu kỹ từ nhiều phía, chủ động khảo sát và so sánh giá nhà.
Với các căn hộ tương tự ở cùng dự án, cùng khu vực, cùng phân khúc.
Nếu thấy mức tranh quá cao so với giá môi giới đưa ra.
Thì cần thận trọng kiểm chứng lại thông tin để trả giá chuẩn xác.
Từ diễn biến thực tế tăng giá nhà trung cư đang diễn ra.
Người mua nhà cần bình tĩnh đón chờ nhiều cơ hội đang ở phía trước.
Khi phân khúc nhà ở xã hội, nhà ở có mức giá hợp lý đang tích cực được tháo gỡ.
Về mặt pháp lý được nhiều chủ đầu.